Phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc trong tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phú Yên chuyển mục đích sử dụng hơn 102 hectare rừng để phát triển kinh tế xã hội.
Xe ô tô thư viện lưu động mang tri thức về vùng sâu, vùng xa.
Trong phần tin quốc tế, EC để ngỏ hủy điều khoản chốt chặn Brexit.
Mỹ tiếp tục cắt viện trợ cho Afghanistan.
Thưa quý vị và các bạn, trong 5 năm qua, với nhiều chương trình hành động cụ thể thiết thực.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chú trọng đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Triển khai thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra trong nhiệm ký.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc không ngừng được củng cố và phát huy.
Đây là nền tảng quan trọng để mặt trận Tổ quốc.
Các cấp tiếp tục xây dựng và đề ra nhiều chương trình, mục tiêu mới trong nhiệm kỳ 2019-2024 tới đây.
Năm năm qua, một trong những chương trình trọng điểm của công tác mặt trận là Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đã được Mặt trận Tổ quốc tp Hcm tổ chức hàng năm theo hình thức mới, đa dạng.
Nhận được sự hưởng ứng của đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Đã trở thành một trong những ngọn cờ đầu của cả nước, tập hợp được nhiều nguồn lực của thành phố.
Cùng chăm lo cho đời sống các hộ gia đình khó khăn, người nghèo, không chỉ ở thành phố.
mà còn ở 30 tỉnh thành khác trên cả nước.
Trong 5 năm qua, quỹ vì người nghèo của toàn thành phố đạt trên 900 tỷ đồng.
Quỹ cứu trợ đạt trên 147 tỷ đồng.
Mặt trận thành phố với tổng kết nhiệm kỳ, chúng tôi cũng nhận thấy có nhiều cái kết quả rất đáng trân trọng.
Đó là nâng cao cái hiệu quả tuyên truyền, vận động và tập hợp các tầng lớp nhân dân.
Củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thông qua các cái phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động cũng đã phát huy được cái tinh thần tự quản.
Đoàn kết giúp nhau phát triển kinh tế, giảm hộ nghèo, tăng hộ khá và xây dựng đời sống văn hóa.
Giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ môi trường, thực hiện các chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Cứu giúp những người có hoạn nạn khó khăn, tăng cường sự sẻ chia và cộng đồng trách nhiệm.
trong báo cáo kết quả hoạt động nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy
hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín một trong những kết quả tiêu biểu của công tác mặt trận thời gian qua là ngày càng đổi mới
Hướng mạnh về cơ sở, hệ thống mặt trận các cấp đã vận động được hơn 19,7 nghìn tỷ đồng.
Cho các chương trình an sinh xã hội, vận động quỹ vì người nghèo trên 4,6 nghìn tỷ đồng.
Xây và sửa chữa hơn 153 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Mặt trận cũng đã phát huy dân chủ, đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của nhân dân, giám sát và phản biện xã hội. Mặt trận thể.
Hiện cái vai trò là cái cơ sở chính trị của chính quyền nhân dân, huy động sức mạnh của toàn dân tộc để thực hiện các cái nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh và xây dựng cái hệ thống chính trị.
Trong cả nước vững mạnh, đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ mới.
Mặt trận thể hiện vai trò đại diện của nhân dân, huy động sức mạnh toàn dân tộc.
Thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Xây dựng hệ thống chính trị cả nước vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới.
Mặt trận các cấp đã huy động khối đại đoàn kết toàn dân, phát huy dân chủ.
Tham gia giám sát phản biện xã hội, tạo niềm tin của Đảng và nhân dân.
Thể hiện được vai trò trách nhiệm trong công tác đối ngoại nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm ký 2019-2024 đã thành công tốt đẹp, hứa hẹn nhiều đột phá sáng tạo.
Trong năm chương trình hành động tại nhiệm kỳ này.
Tại phiên thảo luận của đại hội, các đại biểu đã tập trung thảo luận cho ý kiến.
Đối với 5 chương trình hành động của nhiệm kỳ mới, trong đó đặc biệt nhấn mạnh nội dung.
Tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cho rằng để phát huy hiệu quả vai trò của Mặt trận Tổ quốc.
Trong tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, mặt trận cần đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Lắng nghe, phản ánh trung thực khách quan ý kiến người dân, doanh nghiệp, là kênh thông tin đáng tin cậy.
Để cấp ủy chính quyền quản lý minh bạch, cũng như Đảng, Nhà nước đề ra các chính sách phù hợp với thực tiễn.
Theo tôi, đặc biệt nhất là đổi mới các kỳ họp của đoàn chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban Mặt trận các cấp.
Để tham gia góp ý, phản biện, trao đổi với những vấn đề mang tính.
Thời sự, những vấn đề quan trọng, nhạy cảm trước khi Đảng, Quốc hội, cấp ủy.
Hội đồng nhân dân các cấp họp để ban hành thành các chủ trương chính sách.
Trước đây cái luật về đầu tư đó đã được quảng bá rất là rộng rãi, ai cũng hiểu.
Và bây giờ mình 4 năm đã góp ý, Đảng và Nhà nước cũng thấy được.
Và chính phủ đã cho ra đời cái nghị định 13.
Thì chính cái nghị định này đã tháo gỡ.
Toàn bộ những cái khó khăn vướng mắc mà trước đây cái luật khoa học công nghệ.
Chưa một doanh nghiệp nào hưởng được.
Và tôi nghĩ lần này thì chính là Mặt trận Tổ quốc là cái người mà có thể nói rằng là.
Cổ vũ, động viên, quảng bá, đem cái câu chuyện nghị định này ra để mà phổ biến cho mọi người.
Nhất là tầng lớp doanh nghiệp, những người làm công tác khoa học công nghệ.
Cơ quan Phát triển Liên Hợp Quốc đã đánh giá.
Sức mạnh của Việt Nam không phải về kinh tế.
Và toàn dân.
Các đại biểu nhận định đây là thời điểm quan trọng của sự nghiệp đổi mới.
Với nhiệm vụ phát huy tinh thần yêu nước.
Trong đó mặt trận có vai trò hết sức quan trọng.
Muốn làm được điều đó, đổi mới phương thức.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của mặt trận.
Phải dựa vào sức mạnh của tầng lớp thanh niên.
Trong thời điểm cách mạng này.
Chúng ta hãy nhằm vào đối tượng thanh niên.
Để tạo ra một xung lực cho cách mạng.
Chúng ta phải dùng cái sức bật của người trẻ.
Cho thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và hội nhập thế giới.
Đây là thế mạnh của giới trẻ.
Đổi mới trên phương diện hoạt động chưa đủ.
Mặt trận còn phải cần quan tâm đến đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp.
Nhất là cấp cơ sở.
Xứng đáng là chỗ dựa đáng tin cậy của nhân dân.
Họ rất nhiệt huyết với hoạt động mặt trận.
Nhưng rồi năng lực tự thân.
Về mặt chuyên môn.
Lẫn vị trí pháp lý của họ ở địa phương.
Xin thưa còn mờ nhạt.
Vị trí pháp lý ở đây muốn nói là.
Cái quyền năng chính trị của họ như thế nào đối với chính quyền.
Họ được xử lý cái gì?
Và được kiến nghị cái gì?
Hoặc là cao hơn, họ được tham dự vào một chế tài nào.
Trong xử lý những vi phạm của chính quyền.
Mặt trận là có một cái thế.
Một cái lực nhất định.
Và là cũng là cái nhiệm vụ là phản biện.
Để giúp cho tháo gỡ những cái khó khăn.
Mà luật nó chưa có được thông thoáng.
Hoặc là còn nhiều điều mâu thuẫn.
Thì doanh nghiệp phải dựa vào mặt trận.

Kiến nghị.
Đổi mới, không ngừng đổi mới nội dung.
phương thức hoạt động của mặt trận.
Đồng nghĩa với việc tập hợp được mọi tầng lớp nhân dân.
Đoàn kết dưới ngọn cờ lý tưởng của Đảng.
Mặt trận chính là cầu nối giữa Đảng.
Nhà nước và nhân dân, là kênh thông tin quan trọng.
Truyền tải đường lối chính sách của Đảng.
Nhà nước đến nhân dân, góp phần to lớn.
Trong công tác củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
và phát huy sức mạnh của toàn dân.
Trong công cuộc xây dựng đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 20 tháng 9, đoàn công tác Bộ Công Thương.
Do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Làm trưởng đoàn có buổi làm việc.
Với tỉnh Long An về công tác.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Long An cho biết.
Từ đầu năm đến nay, các lực lượng chức năng của tỉnh.
Và địa phương đã kiểm tra hơn 9.000 vụ.
Phát hiện và xử lý trên
700 vụ vi phạm, trong đó phát hiện.
Và xử lý 799 vụ buôn lậu, vận chuyển.
Kinh doanh hàng cấm nhập lậu, xử lý tịch thu.
Hơn 1.300.000 gói thuốc lá ngoại.
một năm tấn đường cát và nhiều hàng hóa khác.
Tạm giữ 88 xe ô tô.
ba trăm hai mươi ba xe mô tô là phương tiện vận chuyển
Khởi tố 40 vụ trên 46 đối tượng.
Buôn lậu, vận chuyển, kinh doanh hàng cấm, nhập lậu.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đề nghị lãnh đạo tỉnh Long An trong thời gian tới.
Cần xây dựng triển khai đồng bộ các phương án.
Chuyên đề kế hoạch tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát thị trường, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Vi phạm. Người đứng đầu cấp ủy chính quyền.
Địa phương cần phát huy tinh thần trách nhiệm.
Trong chống buôn lậu, đổi mới nâng cao hiệu quả.
Công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, nâng cao.
Nhận thức trách nhiệm của cán bộ công chức và nhân dân.
Về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại.
những tháng còn lại của năm hai nghìn mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện.
Hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư.
Theo hướng hỗ trợ doanh nghiệp khai thác.
Tối đa khả năng nguồn lực, tận dụng cơ hội.
Từ các hiệp định thương mại tự do.
Tăng trưởng sản xuất và xuất khẩu, thu hút đầu tư.
Theo đó, thành phố chủ động mời gọi.
Các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tập trung vào các dự án thuộc 7 chương trình đột phá.
Ngành công nghiệp trọng yếu.
Chín lĩnh vực dịch vụ ưu tiên của thành phố.
Các dự án thuộc đề án đô thị thông minh.
Ưu tiên lựa chọn các nhà đầu tư mạnh.
Về tài chính, có công nghệ mới.
Với hàm lượng chất xám cao, thân thiện môi trường.
Để tập trung kêu gọi đầu tư.
Thực hiện điều tra, khảo sát thị trường.
Tăng cường cung cấp thông tin xuất khẩu.
Thông tin đầu tư thông qua cổng thông tin điện tử.
Thương mại và Đầu tư MIS.
Các khóa huấn luyện, đào tạo hỗ trợ.
Doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh, xuất khẩu.
Mới đây tại kỳ họp thứ 13, kỳ họp bất thường.
Đồng nhân dân tỉnh Phú Yên khóa 7 đã thông qua 19 nghị quyết quan trọng.
Trong đó dư luận quan tâm đặc biệt đến.
Một nghị quyết về đề án sắp xếp.
Các đơn vị hành chính cấp xã.
Hai nghị quyết chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa.
Đất rừng phòng hộ và sản xuất.
Sang mục đích khác để thực hiện.
Các dự án công trình.
theo nghị quyết số ba mươi bảy ngày hai mươi bốn tháng mười hai
Năm 2018 của Bộ Chính trị.
Tỉnh Phú Yên có hai đơn vị hành chính cấp xã.
Thực hiện sắp xếp do có hai tiêu chuẩn.
Về diện tích tự nhiên và quy mô dân số chưa đạt 50.
Là xã An Hải thuộc huyện Tuy An.
Và xã Xuân Hòa thuộc thị xã Sông Cầu.
Trên cơ sở đó, tỉnh Phú Yên.
Sáp nhập toàn bộ xã An Hải và xã An Hòa.
Để thành lập xã An Hòa Hải mới.
Thuộc huyện Tuy An, sáp nhập toàn bộ xã Xuân Hòa.
Và xã Xuân Cảnh để thành lập xã Xuân Cảnh.
Mới thuộc thị xã Sông Cầu.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã biểu quyết.
Thống nhất chủ trương chuyển mục đích sử dụng hơn
Hai hectare rừng phòng hộ và sản xuất.
Năm hectare đất trồng lúa sang mục đích khác.
Đối với 21 dự án công trình.
Vì mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Và lợi ích quốc gia công cộng.
Các diện tích rừng chuyển mục đích sử dụng.
Sẽ được bố trí quỹ đất trồng thay thế.
Ở vị trí khác, có sự giám sát.
Của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Mới đây tại Hà Nội, cộng đồng doanh nghiệp.
Ra mắt Trung tâm Dịch vụ Hỗ trợ Doanh nghiệp.
Và doanh nhân. Chương trình hưởng ứng.
Cuộc vận động doanh nghiệp doanh nhân.
Đóng góp ý kiến hoàn thiện cơ chế.
Chính sách phát triển kinh tế do Ban Kinh tế Trung ương phát động vào đầu tháng 9 vừa qua. Từ thực tế hơn 80% doanh nghiệp phá sản.
Do thiếu vốn, thiếu chính sách hỗ trợ.
Thiếu năng lực quản trị, v v.
Trung tâm dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp ra đời.
Sẽ đồng hành cùng doanh nhân tạo lập.
Doanh nghiệp phát triển bền vững bằng các giải pháp như.
Hỗ trợ xây dựng chiến lược kinh doanh.
Tìm kiếm khách hàng, tiết kiệm chi phí.
Xây dựng chuỗi cung cấp các sản phẩm.
Dịch vụ uy tín, hỗ trợ một doanh nghiệp.
Từ lúc hình thành cho đến khi phát triển bền vững.
Dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp đang quy tụ hơn.
một trăm linh doanh nghiệp vừa và nhỏ
Có mặt tại 63 tỉnh thành trên cả nước.
Và sẽ kết nối thương mại quốc tế trong tương lai.
Ngày 20 tháng 9, Sở Khoa học và Công nghệ.
Thành phố Đà Nẵng phối hợp với Đại học Đà Nẵng.
Tổ chức hội thảo một số giải pháp công nghệ.
Cho đô thị thông minh nhằm góp phần.
Xây dựng thành phố Đà Nẵng.
Từ thực trạng cơ sở hạ tầng quá tải.
Nguy cơ ô nhiễm môi trường ngày càng gia tăng.
Do khói thải từ các phương tiện giao thông.
Dân số đô thị ngày càng tăng.
Nhu cầu sử dụng các phương tiện và chi phí xăng dầu tăng.
Hội thảo đã tập trung vào một số giải pháp công nghệ.
Cho đô thị thông minh nhằm đưa ý tưởng.
Cách mạng công nghiệp 4.0, giải pháp kỹ thuật.
Và lợi ích mang lại từ các phương tiện.
Như xe đạp ứng dụng bản đồ số 4D.
Của người Việt trong phát triển các giải pháp.
Quản lý hạ tầng đô thị thông minh như.
Hệ thống quản lý đất đai, quản lý hạ tầng kỹ thuật, mạng lưới.
Thoát nước, cây xanh, tài sản, điện chiếu sáng, mạng lưới bãi đỗ xe công cộng, đường giao thông và quản lý thông tin các vị trí ngập lụt để quản lý và góp phần phát triển kinh tế xã hội Đà Nẵng trong tương lai.
Thời gian gần đây, nhiều hộ gia đình và doanh nghiệp.
Ở Đồng Nai đã dành nguồn kinh phí lớn.
Để đầu tư lắp đặt hệ thống điện năng lượng.
Mặt trời áp mái. Việc làm này vừa giúp.
Sử dụng nguồn năng lượng sạch.
Lại tiết kiệm chi phí tiền điện.
Thậm chí có thể bán lại điện dư thừa cho ngành điện.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Đồng Nai.
Sau khi tìm hiểu, ông Phạm Quốc Tuấn.
Quyết định đầu tư một hệ thống 50 kWp.
Với tổng số tiền gần 900 triệu đồng.
Từ ngày đưa hệ thống vào hoạt động.
Thay vì phải mua điện từ điện lưới.
Hệ thống điện mặt trời áp mái giúp gia đình ông Tuấn.
Gần như chủ động hoàn toàn nguồn điện.
Cho sinh hoạt và kinh doanh.
Ngoài việc tiết kiệm hàng chục triệu đồng tiền điện mỗi tháng.
Số điện dư thừa không sử dụng hết được bán lại cho điện lực.
Tôi thấy rằng đầu tư.
Trong lĩnh vực năng lượng mặt trời này.
Rất là hiệu quả, thiết thực.
Thứ nhất là nó góp phần được làm sạch môi trường.
Giảm bớt khí thải ra môi trường.
Thứ hai là nó liên quan đến quyền lợi trực tiếp của mình.
Tức là nó giảm được cái tiền điện hàng tháng.
Không chỉ các hộ gia đình.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đầu tư kinh phí lớn để lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Phục vụ nhu cầu sản xuất kinh doanh.
khi mình sử dụng năng lượng điện mặt trời
Thì sẽ giảm chi phí rất là nhiều.
Thứ nhất là chi phí sản xuất.
Thứ hai là.
Các chi phí liên quan về vấn đề thanh toán tiền mặt.
Cũng như là sử dụng năng lượng xanh.
Thì nó sẽ tốt cho môi trường hơn.
Cũng như là mình gắn liền với sản xuất xanh sạch.
Của sản phẩm của công ty.
Theo công ty điện lực Đồng Nai.
Nếu như đến tháng 8 năm 2018 mới chỉ có 26 khách hàng.
Công suất là 0,36 MW.
Thì đến thời điểm hiện tại.
Tại Đồng Nai đã có hơn 770 khách hàng.
Lắp đặt điện mặt trời mái nhà.
Ký hợp đồng mua bán điện mặt trời với Điện lực Đồng Nai.
Tổng công suất lắp đặt đạt gần 17 MW.
Dù sản lượng từ điện năng lượng mặt trời chưa lớn.
Nhưng việc phát triển điện mặt trời áp mái.
Đã giúp ngành điện giảm áp lực.
Về nguồn cung cấp điện cho hệ thống điện.
Điện lực Đồng Nai thì cũng hỗ trợ khách hàng.
Trong cái vấn đề mà phát triển cái mặt trời.
Như hỗ trợ về tư vấn, về lắp đặt.
Bên phía Điện lực Đồng Nai cũng đã tổ chức.
Phối hợp với Sở Công Thương.
Cũng đã tổ chức cái hội thảo về cái năng lượng mặt trời mái nhà.
Và vừa rồi thì cũng đã phối hợp với Hội Cựu chiến binh tỉnh.
Tổ chức cái tuyên truyền về cái vấn đề này.
Hiện nhu cầu lắp điện năng lượng mặt trời.
Trên địa bàn Đồng Nai tăng rất mạnh.
Nên cũng kéo theo nhiều đơn vị thực hiện thi công lắp đặt.
Tuy nhiên, do đây là công nghệ mới.
Nên người dân cần chọn lựa các đơn vị cung ứng.
Sản phẩm uy tín có thương hiệu.
Mặc dù không đứng ra thực hiện lắp đặt.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Nhưng công ty điện lực Đồng Nai cam kết tạo điều kiện.
Hỗ trợ tư vấn tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
ngày mười chín tháng chín
Tỉnh Lạng Sơn tổ chức ngày hội khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo trong khuôn khổ ngày hội.
Cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Đã được tổ chức thu hút 50 mô hình.
Ý tưởng sáng tạo của các đơn vị cá nhân.
Ở các địa phương trong tỉnh.
Diễn đàn học nghề và khởi nghiệp.
Đã thu hút hàng trăm học sinh sinh viên.
Đến từ các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh tham gia.
Ngày hội còn tổ chức hội trại trưng bày.
Những sản phẩm nông sản đặc trưng.
Ở mỗi địa phương trong tỉnh như Na Chi Lăng, Hồng Bảo Lâm, bánh chưng đen Bắc Sơn. Cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo có 50 mô hình ý tưởng sáng tạo của.
Các đơn vị cá nhân ở các địa phương.
Trong tỉnh tham gia.
Qua chấm điểm thi sơ khảo.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 6 ý tưởng.
Trên nhiều lĩnh vực, có khả năng ứng dụng.
Và thực tiễn, điển hình như dự án sản phẩm.
Xà phòng hoa hồi, một số món ăn chế biến.
Từ khoai lang, bún ngô Đình Lập.
Ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì.
Hai giải ba và hai giải khuyến khích.
Cho các tập thể cá nhân tham gia.
Cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo.
Ngày 19 tháng 9 tại thành phố Hạ Long.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Quảng Ninh.
Tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 6.
nhậm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Với khẩu hiệu hành động thanh niên Quảng Ninh.
Tiếp lửa truyền thống, rèn đức luyện tài.
Xây dựng quê hương giàu đẹp văn minh.
Nhiệm kỳ qua, Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Quảng Ninh.
Đã triển khai hiệu quả phong trào.
Tôi yêu Tổ quốc tôi, các chương trình an sinh xã hội.
Tình nguyện vì cộng đồng, cuộc vận động thanh niên.
Với văn hóa giao thông, xây dựng tổ chức đoàn hội.
Trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước, tập hợp.
Kết nối các câu lạc bộ hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Vào tổ chức hội, đồng hành với thanh niên yếu thế.
Hướng dẫn công tác thanh niên dân tộc tôn giáo.
Hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp, tạo hiệu ứng.
Lan tỏa trong xã hội. Công tác phát triển hội.
Cũng đạt được nhiều thành tích, duy trì tốt.
Hoạt động của các tổ chức thành viên như Hội Doanh nhân trẻ.
Hội sinh viên tỉnh, câu lạc bộ đầu tư khởi nghiệp.
Đồng chí Lê Hùng Sơn tái cử.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh.
Từ một phụ nữ rất đỗi bình thường.
Nhưng chị Trịnh Thị Hồng.
Ngụ tại thành phố Đà Nẵng.
Đã dày công tìm tòi, nghiên cứu.
Và sáng chế thành công các chế phẩm.
Sinh học sử dụng làm chất tẩy rửa.
Nguồn nguyên liệu cho chế phẩm này.
Cũng rất đặc biệt là rác thải hữu cơ.
Đặc biệt hơn nữa, chị Hồng không giữ.
Bí quyết riêng cho mình mà còn chia sẻ phổ biến để.
Giúp đỡ cộng đồng. Xuất thân từ gia cảnh khó khăn.
Nhưng nhờ đức tính cần cù chịu khó.
Sau gần 6 năm tìm tòi nghiên cứu.
Chị Trịnh Thị Hồng đã tạo ra sản phẩm.
Tẩy rửa giá rẻ, thân thiện với môi trường.
Cũng rất là nhiều người không tin.
Kể cả gia đình, chồng con.
Cho đến bạn bè.
Đó là cái khó khăn thứ nhất.
Cái khó khăn thứ hai là cái khó khăn về chuyên môn.
Tức là tôi không được đào tạo một.
Không phải là một cử nhân sinh học.
Hoặc là một tiến sĩ.
Là một giáo sư.
Về sinh học.
Mà chỉ là một người dân bình thường.
Vì đam mê, vì mong muốn xử lý tốt.
Môi trường vì mong muốn giúp được.
Người nghèo, giúp được những mảnh đời bất hạnh.
Từ sáng kiến trên, chị Hồng đã được.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sở Khoa học và Công nghệ.
Hỗ trợ mọi mặt.
Năm 2018, Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Cấp chứng nhận nhãn hiệu hàng hóa cho sản phẩm.
Chị đã nhận giải thưởng môi trường Việt Nam.
do bộ tài nguyên và môi trường trao tặng năm hai nghìn mười tám
Danh hiệu công dân tiêu biểu.
Do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng công nhận.
Năm 2016 cùng nhiều giải thưởng khác.
Và mới đây, tham gia cuộc thi.
Ý tưởng sáng tạo công nghệ.
Thúc đẩy bình đẳng giới và phát triển công bằng.
cho phụ nữ đông thôn năm hai nghìn mười chín
Tại Hà Nội, chị đã đạt giải ba.
Chung là cũng thấy cảm thấy là.
Sản phẩm này không có hóa chất độc hại.
Và rất tốt cho da tay.
Kể cả xà phòng gội đầu.
Cũng vẫn gọi tốt.
Trong cái thời gian vừa qua thì sở cũng đã.
Đồng hành với chị Hồng.
Không những là hỗ trợ.
Dự án để hoàn thiện, nghiên cứu hoàn thiện.
Sản phẩm của mình.
Mà còn hỗ trợ cho việc.
Đăng ký cái sở hữu trí tuệ.
Hơn nữa là cũng là quảng bá.
Những cái sản phẩm khởi nghiệp.
Như các cái doanh nghiệp khởi nghiệp như chị Hồng.
Đến với cả những người tiêu dùng.
Thành công bởi mô hình nước tẩy rửa sinh học.
Nhưng chị Hồng không giữ bí quyết riêng cho mình.
Mà chị còn chia sẻ phổ biến.
Để giúp đỡ cộng đồng.
Tính đến nay, mô hình thực hiện chuyển đổi rác thải hữu cơ.
Thành nước rửa chén, nước lau sàn của chị Hồng.
Đã tạo việc làm cho gần 140 hộ.
Tham gia sản xuất.
Dự tính đến năm 2020, chị Hồng hy vọng.
Sẽ giải quyết cho gần 2.300 lao động.
Thuộc hộ nghèo, đặc biệt ưu tiên phụ nữ nghèo.
Ngày 20 tháng 9, tỉnh Thanh Hóa.
Đã long trọng tổ chức lễ hội Lam Kinh.
Nhân kỷ niệm 601 năm khởi nghĩa Lam Sơn năm.
Năm vua Lê Thái Tổ đăng quang.
Và 586 năm.
Ngày mất của anh hùng dân tộc Lê Lợi.
Sự kiện là dịp để tưởng nhớ.
Tôn vinh công lao của anh hùng dân tộc Lê Lợi.
Cũng như các tướng sĩ, các tầng lớp nhân dân.
Đã tham gia khởi nghĩa Lam Sơn.
Giành độc lập tự chủ và giữ gìn non sông đất nước.
Lễ hội gồm phần nghi lễ với các nghi thức truyền thống.
Như rước kiệu vua Lê Thái Tổ.
Trung Túc Vương Lê Lai dâng hương tưởng niệm.
Phần hội là chương trình nghệ thuật.
Chủ đề Hào khí Lam Sơn tỏa sáng trường tồn.
Lễ hội Lam Kinh 2019 sẽ diễn ra.
Đến hết ngày 21 tháng 9.
Trong khuôn khổ lễ hội có các sự kiện văn hóa.
Các trò chơi, trò diễn dân gian.
Thi đấu các môn thể thao dân tộc.
từ cuối năm hai nghìn mười năm
đầu năm hai nghìn mười sáu
Vụ Thư viện thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã triển khai dự án xe thư viện.
Đa phương tiện lưu động.
Với mục tiêu đưa ánh sáng trí thức.
Đến với cộng đồng.
Tiếp tục thành công của dự án.
Mới đây, tại trụ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vụ Thư viện đã tổ chức trao tặng thêm.
Xe cho 31 tỉnh thành trên cả nước.
Đây là hình ảnh bên trong chiếc xe ô tô.
Thư viện lưu động.
Bên cạnh 4.500 cuốn sách.
Xe còn được trang bị nhiều thiết bị điện tử hiện đại.
Như máy tính xách tay, TV, máy chiếu.
Máy phát điện, loa tăng âm.
Và hàng trăm chiếc ghế nhựa.
Tất cả những thiết bị này đã giúp chiếc xe trở thành.
Một xe thư viện đa năng.
Trong suốt 3 năm qua, những chiếc xe thư viện lưu động.
Đã có mặt ở nhiều nơi, vùng sâu, vùng xa.
Vùng khó khăn để đưa tri thức đến với đồng bào.
Từ 2016 đến nay.
Có khoảng 3 triệu lượt người.
Đã được phục vụ.
Và hơn 6 triệu lượt sách báo.
Cũng đã được luân chuyển.
Và đã được bạn đọc tiếp cận.
Thế và trên thực tế thì số lượng người.
Được sử dụng máy tính cũng rất là cao.
Khoảng 80.000 người.
Và số lượt người.
Được xem phim ấy.
Thì cũng rất là lớn.
Khoảng 120.000 lượt người được xem phim.
Không chỉ vậy.
Chiếc xe còn trở thành người bạn thân thiết.
Luôn được các em nhỏ mong chờ.
Trở thành người bạn hữu ích.
Đồng hành cùng độc giả.
Chưa có cái tuần nào mà xe phải dừng bánh.
Ở tại trong thư viện.
Địa điểm nào mà xe đến.
Thì các em học sinh ở đó.
Rồi dân làng ở đó.
Cứ rất là lưu luyến.
Và thể hiện cái tình cảm.
Và muốn xe để được quay lại.
Và thường hỏi câu hỏi.
Chú ơi, cô ơi, khi nào thì xe quay lại?
Thư viện tỉnh Nam Định.
Đã tham mưu cho Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ban hành các kế hoạch, các văn bản chỉ đạo.
Xuống văn bản gửi các ủy ban nhân dân.
Các huyện thành phố.
Chỉ đạo các phòng văn hóa thông tin.
Các trung tâm văn hóa thông tin.
Phối hợp với thư viện tỉnh.
Để tổ chức triển khai.
Việc phục vụ xe thư viện lưu động.
Tới tất cả các vùng, các địa bàn.
Trên vùng miền.
Và các địa phương trên toàn tỉnh.
Từ những thành công mà dự án mang lại.
Vụ thư viện phối hợp với các doanh nghiệp.
Tiếp tục trao tặng 31 chiếc xe.
Cho thư viện 31 tỉnh thành.
Như vậy, sau 3 năm, cả nước đã có
bốn mươi bốn tỉnh thành được trao tặng xe ô tô
Thư viện lưu động. Chính điều này đã góp phần.
Hoàn thành hai đề án quan trọng.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đó là đẩy mạnh các hoạt động học tập suốt đời.
Trong các thư viện, bảo tàng, nhà văn hóa.
Và đề án phát triển văn hóa đọc.
Trong cộng đồng đến năm hai nghìn ba mươi.
và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong phần tin quốc tế, EC để ngỏ.
Hủy điều khoản chốt chặn Brexit.
Mỹ tiếp tục cắt viện trợ cho Afghanistan.
Liên minh châu Âu EU có thể hủy bỏ.
Điều khoản chốt chặn về vấn đề biên giới Ireland.
Gây tranh cãi trong thỏa thuận Anh rời EU.
Còn được gọi là Brexit.
Nếu chính phủ Anh đưa ra được.
Một giải pháp thay thế an toàn.
Tuyên bố vừa được Chủ tịch.
Ủy ban châu Âu EC sắp mãn nhiệm.
Jean-Claude Juncker đưa ra.
Theo Chủ tịch EC, nếu giải pháp thay thế.
Có thể đáp ứng tất cả các mục tiêu.
Thì sẽ không cần điều khoản chốt chặn.
Chủ tịch EC cũng xác nhận.
EU đã nhận được dự thảo đầu tiên.
Về kế hoạch Brexit mới của Anh.
Vào tối ngày 18 tháng 9.
Tôi đã có cuộc gặp khá tích cực.
Với Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Tại Luxembourg hôm 16 tháng 9.
Tôi tin rằng EU và Anh có thể đạt được.
Một thỏa thuận trước hạn chót Brexit.
Vào ngày 31 tháng 10.
Điều khoản chốt chặn về vấn đề biên giới.
Giữa vùng lãnh thổ Bắc Ireland thuộc Anh.
và Cộng hòa Ireland là nội dung gây tranh cãi nhất.
Trong thỏa thuận Brexit.
Điều khoản này quy định sau Brexit.
Anh sẽ ở lại Liên minh thuế quan EU.
Trong khi vùng Bắc Ireland duy trì quan hệ thương mại.
Gần gũi hơn với EU để đảm bảo tránh.
Đường biên giới cứng giữa hai bên.
và không có giới hạn về thời gian.
Điều này khiến nhiều người lo sợ.
Anh sẽ bị mắc kẹt trong EU vĩnh viễn.
Mỹ vừa quyết định cắt hơn 160 triệu đô la Mỹ.
Tiền viện trợ trực tiếp cho Afghanistan.
Cáo buộc chính quyền Kabul đã thất bại.
Trong cuộc chiến chống tham nhũng.
Trong một tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Nêu rõ Mỹ phản đối những người lợi dụng.
Vị thế quyền lực và ảnh hưởng của họ.
Để tước đoạt những lợi ích viện trợ quốc tế.
và một tương lai thịnh vượng hơn của người dân Afghanistan.
Mỹ sẽ tạm ngừng hợp tác với cơ quan Afghanistan.
Phụ trách việc giám sát tham nhũng.
và rút lại 100 triệu đô la Mỹ.
mà nước này đã cam kết dành cho một dự án năng lượng lớn.
Thay vào đó, Mỹ sẽ trực tiếp tài trợ cho dự án này.
Ngoài ra, Mỹ cũng sẽ rút lại 60 triệu đô la Mỹ.
Hỗ trợ cho cơ quan đấu thầu quốc gia.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Mỹ cắt viện trợ cho Afghanistan.
Hồi tháng 5 vừa qua, Mỹ cũng đã ngừng khoản viện trợ.
Trị giá 600 triệu đô la Mỹ.
Cho các lực lượng an ninh Afghanistan.
Quyết định mới nhất của Mỹ được đưa ra.
Chỉ chưa đầy một tuần trước khi diễn ra.
Các cuộc bầu cử tại Afghanistan.
Trong khi phiến quân Taliban cảnh báo.
Sẽ tiến hành thêm nhiều cuộc tấn công tại sự kiện này.
Nga và.
Trung Quốc vừa phủ quyết dự thảo nghị quyết.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về việc thiết lập lệnh ngừng bắn ở Tây Bắc Syri.
Vì cho rằng văn kiện này thiếu điều khoản miễn trừ.
Đối với các hoạt động chống khủng bố.
Ngay sau khi bác bỏ văn kiện trên.
Nga và Trung Quốc đã đệ trình.
Một dự thảo nghị quyết khác.
Song cũng chưa được thông qua.
Văn bản dự thảo nghị quyết do Đức, Bỉ và Coet đưa ra.
Kêu gọi chấm dứt chiến sự.
Tại tỉnh biên giới Idlib của Syri.
Vào trưa ngày 21 tháng 9 theo giờ địa phương. شكرا.
Tuy nhiên, đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc.
Vasily Nebenzia cho rằng.
Văn kiện này có lỗ hổng ngay từ điểm khởi đầu.
Mà điển hình nhất là việc thiếu điều khoản miễn trừ.
Đối với các hoạt động chống khủng bố.
Đại diện Trung Quốc cũng cho rằng.
Nghị quyết về Syri cần xem xét toàn diện.
Cả về vấn đề chống khủng bố.
Lẫn hoạt động nhân đạo.
Idlib là thành trì lớn cuối cùng của phiến quân tại Syri.
Có vị trí quan trọng chiến lược.
Vì giáp giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp.
Tại châu Á, Bộ Nông nghiệp Philippines vừa cho biết.
Dịch đã xuất hiện tại thủ đô Manila.
Chưa đầy 2 tuần sau thông báo.
Về đợt bùng phát dịch đầu tiên tại nước này.
Theo Bộ Nông nghiệp Philippines.
Nhà chức trách đã tiến hành xét nghiệm.
Xác nhận mẫu máu của lợn ốm và chết.
Tại hai khu vực ở thành phố Quezon.
thuộc vùng đô thị Manila.
dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Nhiều khả năng virus đã lây lan từ xác lợn chết.
Được phát hiện tại một số con sông gần đó.
Cách đây gần 2 tuần, Philippines đã công bố.
Đợt bùng phát dịch tả lợn châu Phi đầu tiên.
Tại nước này sau khi phát hiện một số lợn chết.
Và tiêu hủy hơn 7.000 con.
Tại tỉnh Rizal, phía đông Manila.
Dịch bệnh đến nay đã được ghi nhận.
Tại Trung Quốc, Việt Nam, Mông Cổ, Campuchia.
Lào, Triều Tiên, Hàn Quốc.
Cùng nhiều nước châu Âu.
Virus gây dịch tả lợn châu Phi không gây hại với con người.
Song gây sốt xuất huyết và tử vong ở lợn.
Đến nay vẫn chưa có vaccine phòng bệnh.
Cách duy nhất ngăn chặn lan rộng là tiêu hủy.
Toàn bộ đàn lợn ở những trại nuôi nhiễm bệnh.
Nhiều vùng ở đông nam bang Texas, Mỹ.
Đã hứng chịu các trận lũ quét nghiêm trọng.
Do bão Imenda đổ bộ vào khu vực này.
Gây mưa lớn suốt nhiều ngày qua.
Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ ước tính.
Tổng lượng mưa do bão gây ra.
Tại các vùng ven biển Texas.
Có thể lên tới 890 mm.
Bão Imelda đã đổ bộ.
Vào gần khu vực Freeport của bang Texas.
từ hôm 17 tháng 9.
Gây lũ lụt trên diện rộng do mưa lớn kéo dài suốt.
Qua, nhiều tuyến đường đã bị ngập chìm.
Trong nước khiến giao thông đình trệ.
Sinh hoạt của hàng triệu hộ dân tại thành phố.
Houston, bang Texas và phía tây.
Bang Louisiana bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mưa lũ cũng buộc chính quyền địa phương.
Phải sơ tán một bệnh viện trong thành phố Houston.
Giới chức thành phố Houston đã chuẩn bị.
Mọi công tác khắc phục hậu quả sau bão Imelda.
Cách đây 2 năm, thành phố này.
Cũng từng bị siêu bão Harvey càn quét.
gây lũ lớn và cướp đi sinh mạng của khoảng 60 người.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.